Chiều nay ngày 22 tháng 7, áp thấp nhiệt đới ở khu vực Đông Bắc Biển Đông đã mạnh lên thành bão, cơn bão số 3 và có tên gọi quốc tế là Roke.
Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21,5 độ Vĩ Bắc, 118,7 độ Kinh Đông, cách Hồng Kông Trung Quốc khoảng 460 km về phía đông nam.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là vào khoảng 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 9, cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 25 km, đi vào đất liền phía đông nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 23 tháng 7, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 23 độ Vĩ Bắc, 113,8 độ Kinh Đông, trên vùng bờ biển phía đông nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, tức 40 đến 50 km một giờ, giật cấp 7, cấp 8.
Dự báo trong 24 đến 36 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới tiếp tục di chuyển theo hướng Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 20 km, đi sâu vào đất liền tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.
Sức gió mạnh nhất ở trung tâm vùng áp thấp giảm xuống dưới cấp 6, tức là dưới 40 km một giờ.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm do bão số 3 có gió mạnh từ cấp 6 trở lên, biển động rất mạnh là phía Bắc vĩ tuyến 19 độ Vĩ Bắc, phía Tây kinh tuyến 119 độ Kinh Đông, cấp độ rủi ro thiên tai.